Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 h trên kênh INTV.
Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 ngày 29 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 23.568 ca khỏi bệnh, cao gần gấp 3 lần số mắc mới.
Số ca mắc mới là 8.758 ca tại tp hcm và 32 tỉnh thành phố, tăng 4.161 ca so với ngày hôm qua.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là có 578.330 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và trong ngày 28 tháng 9 có 1 097 044 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 41.153.041 liều.